Hɔ a na.
anh nói trái bánh trước mặt có thủ môn kìa

Chút xíu rồi anh Đó đó, đưa qua, đưa qua. Thay giùm em cái áo đã. Nè. Trời ơi sao.
Đó, lừa lừa lừa lừa lừa lừa lừa.

Cái mặt của em vô à. Để cởi cái áo cái nút này sao mà Đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi.
Từ từ từ từ từ. Rồi, đúng rồi. Đúng rồi, đúng rồi, đó. Em ấy xuống coi kỳ quá. Trời ơi, cái cha quỷ này từ từ rồi xong rồi nè. Ừ, đó, đúng rồi đó. Ừ, đúng rồi. Ủa em ra coi. Hay quá. Đâu á? Anh đó.

nhà đi làm về em làm chi phói anh còn này à đó đó đó đó nè ăn dùm em miếng trái cây đi nè
đó xuất lên xuất lên dẫn kì kì kì dẫn vô đi vô đi vô đi vô trời ơi trời ơi thiệt rồi tá cái kiểu

Cho anh cái nồi cơm để cho anh ăn đi nha. Giờ đuổi em phải không? Được rồi, đuổi thì đi. Không bận thôi dẹp luôn đi, mệt quá. Đó đó đó. Ừ ừ. Đó, phải vậy mới được chứ. Trời ơi kỳ vậy ta. Trời ơi, việc gì, việc gì, việc gì đó. Trọng tài chơi kỳ quá, thay vì cái này là phải bắt việc gì mà. Không vào hên quá. Không vào. Anh. Cái gì vậy? Thôi mà để anh coi xíu mà em trời ơi. Coi gì cho không miếng coi đi, cả ngày nhớ quá đi á. Đó, trời ơi, trái banh để trước mặt, trái banh để trước mặt vậy mà không chịu bắt. Cái gì? Bắt gì? Bậy bạ. Anh nói trái banh trước mặt của thủ môn.
Xíu nữa anh ăn cơm xong rồi anh ăn. Ăn cơm xong em Trời ơi, trời ơi, trời ơi, chút xíu là vô rồi. Trời ơi, trời ơi, chịu nổi không? Được cái chân đây. Cái gì? Chịu nổi không? Mang giày dép gì trong nhà rồi đi làm về. Em làm chi phối anh hoài à? Đó, đó, đó, đó. Nè. Đó, ừ, ừ. Ăn giùm em mấy trái cây đi nè. Đó, sút lên, sút lên. Ăn đi. Giật chuyền, chuyền, chuyền. Giật vô, đi, đưa đi vô.
Ơi trời ơi thiệt á, đá cái kiểu.
Cái như vứt đi mẹ nó cho rồi đi.
Trời ơi, cái cây của em sao vứt đi?

thôi không phải vậy em ra lầu em ra lầu giùm anh
anh đang coi anh có cái kiểu như mà nó ngứa ngây
Anh tưởng ông vẫn còn. Ôi, Cái.
không phải tại cái cái cái quán tính hết hết

Anh cứ ngồi kế anh và thôi, mấy giờ em lên lầu đi em.
đưa đây đưa đây không cho coi nữa
không làm em thừa thật vậy

Đưa đây, không cho coi nữa.
Ông làm gì con thường cực ghê. Cái gì vậy? Hút thuốc đưa đây, không cho hút nữa. Còn có mấy phút nữa hà. Không, em không cho anh hút thuốc. Hút thuốc có hại cho sức khỏe.
Anh biết rồi thì cho anh hút điếu đi, nó đang căng quá mà.
Bây giờ con điếu thôi gì, còn điếu à, còn điếu.
Không hút càng tốt.
Hiểu chưa? Không được hút thuốc, anh bỏ luôn là em mừng.
Đó, em làm heo ăn mừng.
Không coi tivi nữa, không hút thuốc nữa. Em khổ quá à. Em hết, em bứt luôn nè. Ủa gì trời ơi.
em hút quá
cái gì anh làm gì thì kỳ em làm cái gì kỳ cục vậy là
Cũng như là
Kỳ cục vậy. Trời ơi, trời. Tivi này khùng nặng lắm rồi.
Anh thấy em làm qua chuyện quá đáng rồi đây nha.
Quá cái gì? Em thương anh, em lo cho anh.
Chăm sóc sức khỏe cho anh, sợ anh đói.
Vậy mà anh la em được à?
Nè, hôm nay anh mới nói cho em biết nha.
Em vừa phải thôi ha.
Tôi là chồng của em.
Em là vợ tôi.
Ai cũng biết.
Tôi là chồng của em chứ em không phải là má tôi.
Em không phải là bảo mẫu.
Em hiểu chưa? Em đừng có làm cái kiểu đó với tôi nghe chưa?
Bực mình em quá.
Em biết không? Từ lâu rồi tôi bực mình em lắm, em biết không?
Chăm sóc tôi gia đứa con không bằng.
Anh! Cái gì kỳ vậy?
Nào giờ đâu có phản ứng gì đâu.
Em thấy không?
Rõ ràng là chị vợ chị rất là thương yêu chồng mình.
Nhưng mà thương đúng lúc. Ừ.
Đang có lúc chồng mê coi đá banh.
Ủng hộ gà nhà.
Thì cứ bắt theo ý này ý nọ.
Thì hết chuyện này tới chuyện kia.
Đã vậy á, khi về nhà đang thua.
Người ta muốn hút hết điếu thuốc giải sầu cũng không cho nó.
Ai mà chả tức hả chị?
Bởi vậy, việc yêu thương thì cũng phải tìm hiểu rõ tâm lý.
Thể hiện đúng nơi, đúng chỗ.
Và càng không nên áp đặt.
Hèn chi thằng cháu em nó cắn em.
Chỉ là chuyện nhỏ trong cuộc sống thường ngày thôi.
Nhưng mà nếu mà chúng ta không có chú ý á.
Thì biết đâu có thể.
Cái sảy nó nảy cái ung.
Giăng đùa rút kinh nghiệm nghe không? Ừ.
Dạ em cảm ơn chị nhiều, thiệt là nhiều luôn nha chị.
Đó chỉ là một câu chuyện nhỏ.
Gửi tới quý vị khán giả của Chuyện Thật Như Đùa thôi.
Đến đây thì chúng tôi xin chào tạm biệt.
Quý vị và các bạn.
Hẹn gặp lại trong chương trình lần sau nha.